Do có những trường hợp mắc COVID-19 sau 14 ngày cách ly mới phát bệnh.
Nên tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành kéo dài thời gian cách ly.
Bên cạnh đó, tỉnh Hà Tĩnh cũng đã triển khai nhiều biện pháp tăng cường kiểm soát dịch bệnh.
Các đối tượng nằm trong diện F1, F2 đều được cách ly độc lập.
Để chăm sóc tốt hơn cho những trường hợp này trong thời gian cách ly tại đây.
Tại khu cách ly tập trung ở biên giới huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Những người dân này được các bác sĩ kiểm tra, đo thân nhiệt thường xuyên mỗi ngày.
Đặc biệt, khi phát hiện một số ca ủ bệnh quá 14 ngày.
Tỉnh Hà Tĩnh đã yêu cầu kéo dài thời gian cách ly thêm một tuần nữa.
Để tiếp tục theo dõi tình hình sức khỏe của người dân.
Có những trường hợp thì phát hiện có trên 14 ngày vẫn có.
Cho nên cái việc mà kéo dài thêm một tuần đấy là một cái điều kiện để sàng lọc, để xét nghiệm.
Xác định được khi các đối tượng về địa phương.
Thì mình kéo dài 21 ngày thì mình không phải cần phải hướng dẫn người ta tiếp tục theo dõi tại nhà nữa.
Hà Tĩnh hiện có 3 trường hợp dương tính với covid mười chín.
Một khu cách ly dã chiến gồm 41 phòng đã được xây dựng.
Để cách ly độc lập các đối tượng F1 và F2.
Để góp sức với đội ngũ y bác sĩ, bộ đội thực hiện công tác chăm sóc bệnh nhân.
Nhiều người dân Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã tự nguyện tham gia nấu ăn, góp lương thực.
Cùng chính quyền tham gia chống dịch.
Không chỉ chúng tôi mà tất cả bà con nhân dân ở Hương Sơn.
Thì hầu như là đều tự nguyện lên đây để phục vụ, để góp phần.
Cùng với xã hội đẩy lùi cái nạn dịch Covid.
Và chúng tôi cũng rất mong muốn.
Tất cả mọi người cùng chung sức.
Và đến thời điểm này thì mặc dù trên địa bàn huyện Hương Sơn.
Có một cái bệnh viện cửa khẩu quốc tế được cầu treo.
Được tỉnh làm lấy làm cái bệnh viện.
Để rồi cách ly và chữa trị cho những người bị dương tính với Covid.
Nhưng mà người dân chia sẻ, người dân đồng thuận.
Và vì vậy mà tạo một cái khí thế, một cái yên tâm cho người bệnh khi điều trị ở đấy.
Hà Tĩnh là địa phương có số lao động từ Thái Lan và Lào trở về khá đông.
Hiện các lực lượng chức năng tại khu vực cửa khẩu Cầu Treo.
đang siết chặt các biện pháp kiểm soát dịch bệnh tại đây.
Sự chung tay của người dân lúc này là động lực lớn.
Nhằm góp phần cùng chính quyền đẩy lùi dịch bệnh covid.